Thưa quý vị, ngày 21 tháng 9 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ đưa ra xét xử bị can Nguyễn Phương Hằng cùng với 4 đồng phạm.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, phiên tòa dự kiến diễn ra vào hai ngày 21 và 22 tháng 9.
Hội đồng xét xử triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bị can Hằng, cùng các ông bà Võ Nguyễn Hoài Linh.
Nghệ sĩ Hoài Linh, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ Vi Oanh, bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo Hàn Ni.
Ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên, cùng chồng là Lê Công Vinh.
Bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Dầu, ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập Báo Pháp luật Tp Hcm.
Bà Trương Thị Việt Hà, Nguyễn Đình Kim đến tòa với tư cách là người có nghĩa vụ và quyền lợi liên quan.
Theo hồ sơ vụ án, từ khoảng tháng 3 năm 2021, thông qua các tài khoản mạng xã hội.
Nguyễn Phương Hằng đã tổ chức nhiều buổi livestream phát ngôn trực tiếp về chuyện bí mật đời tư cá nhân.
Và những nội dung gây ảnh hưởng uy tín danh dự của 10 cá nhân.
Bốn bị can khác thực hiện hành vi giúp sức tích cực cho bị can Hằng.
Còn vào sáng nay 30 tháng 8, Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Sĩ.
sinh năm 1998, trú tại tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi cướp tiệm vàng.
Khoảng 18 h ngày 29 tháng 8, Sĩ đến tiệm vàng tại thị trấn Diêu Trì, huyện Tuy Phước.
Rồi bất ngờ đập tủ kính lấy một số vàng, sau đó bỏ đi và bị người dân cùng lực lượng chức năng bắt giữ.
Thời điểm gây ra sự việc, Sĩ mang đồng phục màu nâu, áo quần của nhà tu hành và để đầu trọc.
Bước đầu lấy lời khai, cơ quan điều tra nhận thấy Nguyễn Văn Sĩ có biểu hiện bị tâm thần.
Lực lượng chức năng sẽ đưa Sĩ đi giám định tâm thần để có căn cứ.
Xác định cụ thể tình trạng, biểu hiện hành vi.
Được biết Sĩ từng tham gia khóa tu tập ở một ngôi chùa.
Nhưng sau đó có biểu hiện tâm thần nên trụ trì đã cho về.
Lợi dụng lúc người phụ nữ vào cửa hàng mua đồ, đối tượng La Văn Tùng đã cậy cốp xe lấy cắp 200 triệu đồng.
Công an thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam La Văn Tùng.
Trú tại phường 4 thành phố Tuy Hòa để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Tùng điều khiển xe mô tô từ nhà đến phường Hòa Vinh.
Ngồi quan sát xem có ai đi từ ngân hàng ra thì đi theo để trộm cắp tài sản.
Thấy người phụ nữ điều khiển xe mô tô từ ngân hàng ra, Tùng liền bám theo.
Khi đến phường Hòa Hiệp Trung thấy chị này dựng xe bên lề đường để vào một cửa hàng.
Tùng đã cậy cốp xe lấy trộm cọc tiền 200 triệu đồng mang về nhà cất giấu.
Sau đó lấy 40 triệu đồng trả nợ và tiêu xài.
Tại cơ quan công an, Tùng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản trên.
Công an thị xã Đông Hòa đã thu hồi hơn 187 triệu đồng.
Lợi dụng sự sơ hở trong việc bảo vệ trông coi tại các cơ sở thờ tự tín ngưỡng.
Không ít kẻ gian đã đột nhập vào các nơi này để trộm cắp tài sản.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự không nhiều.
Nhưng lại có giá trị lớn về mặt văn hóa, truyền thống, tâm linh.
Nên khi các vụ việc xảy ra khiến cho người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc, hoang mang.
Đầu năm 2023, Công an thành phố Hải Dương đã khởi tố bắt giam hai đối tượng ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Gồm Hoàng Văn Công, Trần Văn Đoàn vì đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập, trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Công và Đoàn đã thực hiện vụ đột nhập vào đình Ngọc Uyên ở phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương.
Trộm cắp số tiền 34 triệu đồng được đựng trong hai hòm công đức.
Tôi đi ăn trộm là đi vào tầm đêm, tầm đến 3 giờ đổ về.
Thì đi tổng cộng là được 5 vụ từ tháng 10 tháng 11 gì đấy về trở về đây.
Thì tôi mới cùng đoàn đi lấy được bao nhiêu cho tiêu xài hết.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam đối tượng Cao Văn Định.
Ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 7 năm 2000.
Định đã thực hiện liên tiếp 4 vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại các đình, đền, chùa, miếu thờ.
Tại các địa bàn Nam Sách, Thanh Hà và thành phố Hải Dương.
Trong đó vào đêm ngày 21 rạng sáng ngày 22 tháng 7, Định đã đột nhập vào chùa thôn Lang Khê.
Xã An Lâm, huyện Nam Sách, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị tại đây.
Khoảng 10 giờ 30 tôi dùng xe máy điện màu đỏ đột nhập vào chùa An Lâm thuộc huyện Nam Sách.
Sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa và bên trong có lấy được hai chiếc chân nến màu vàng.
Một chiếc chuông hình bát cũng màu vàng, hai cuộn dây điện nhỏ màu vàng, một cuộn dây điện to màu vàng.
Một chiếc máy giặt nhãn hiệu Aqua.
Sau đó tôi dùng kìm cắt Hoàng Công Đức và lấy số tiền khoảng 700.000 đồng.
Theo thống kê, từ đầu năm 2023 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hơn 80 vụ.
Hơn 90 đối tượng trộm cắp tài sản, thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Trong đó số vụ trộm cắp xảy ra tại các nơi thờ tự tín ngưỡng chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự không nhiều.
Nhưng lại có giá trị lớn về mặt văn hóa, truyền thống tâm linh.
Nên khi vụ việc xảy ra tại những nơi này khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc. Cái phương thức thủ đoạn của tội phạm mà trộm cắp chùa thì các đối tượng thường là trinh sát trước cái nơi sẽ thực hiện hành vi phạm tội để quan sát, xong rồi tối đến mới thực hiện. Đấy là thứ hai, cái dụng cụ.
Thực hiện thì chủ yếu là dùng cái kìm cộng lực. Đấy thì cũng đề nghị bà con là lên trang bị những khóa chống trộm để chống cái kìm cộng lực cắt phá. Hiện lực lượng công an tỉnh Hải Dương vẫn đang tiếp tục triển khai các biện pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự tín ngưỡng thì đòi hỏi mỗi cá nhân, mỗi địa điểm trên.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác, bố trí cắt cử người trông coi.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát, hệ thống báo động.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng, cơ quan điều tra đã hoàn tất.
Kết luận điều tra vụ việc gửi con đi chữa bệnh, gia đình nhận về hũ tro cốt.
Gây xôn xao dư luận vào tháng 3 năm 2000.
Kết quả điều tra xác định ngày 3 tháng 3 năm 2022.
Sau khi đạt được thỏa thuận với ông Lê Minh Quang.
Gia đình nạn nhân đã đưa con trai 3 tuổi vào thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng.
Giao cho ông này để chữa bệnh tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ.
Ít ngày sau nghi ngờ cháu bé mắc bệnh covid mười chín.
Quang nói với Cao Thị Thu Bích là người giúp việc cho Quang đi mua thuốc về tự điều trị cho cháu.
Sáng ngày 25 tháng 3 thấy cháu bé ngày càng nguy kịch.
Quang bảo Bích lái xe chở cháu tới bệnh viện.
Trên đường đi thì cháu bé tử vong, Quang và Bích bàn bạc thống nhất đưa thi thể cháu.
Về thành phố Huế để giao cho gia đình nạn nhân mà không báo trước.
Sau đó Quang và Bích đã dùng củi, xăng đốt, thiêu thi thể cháu bé.
Rồi đem cho cốt ra thành phố Huế giao cho gia đình nạn nhân.
Củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Minh Quang và Cao Thị Thu Bích.
Về tội xâm phạm thi thể.
Đề nghị góp vốn để đi quan hệ với các lực lượng chức năng tạo điều kiện.
Cho việc buôn bán hàng hóa qua biên giới, nhưng thực chất mục đích của Hoàng Thúy Lường.
Trú tại thành phố Cao Bằng là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Lường để phục vụ điều tra và truy thu tài sản.
Khoảng 18 tỷ đồng cho bị hại.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay.
Cụ thể, đầu tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Kinh tế nhận được đơn trình báo.
Của một nạn nhân về việc bị Lường lừa hơn 18 tỷ đồng bằng thủ đoạn đề nghị góp vốn.
Để đi quan hệ với các lực lượng chức năng của phía Việt Nam và Trung Quốc.
Để tạo điều kiện cho việc buôn bán hàng hóa qua biên giới.
Quá trình khám xét khẩn cấp.
Cơ quan chức năng thu giữ được một số bộ hồ sơ xin việc, xin vay vốn của các cá nhân.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Đề nghị các công dân đã bị lường lừa đảo, nhất là bằng hình thức nhờ vay vốn ngân hàng. Điều tra viên của cơ quan cảnh sát điều tra công
Nhận xin việc đến phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng trình báo.
Để được đảm bảo quyền lợi.
Cũng để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Tôn Lâm Sĩ.
Chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư.
Xây dựng địa ốc Á Châu Real Estate.
Theo điều tra, từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Tôn Lâm Sĩ đã có hành vi gian dối trong việc ký hợp đồng chuyển nhượng đất nền.
Để chiếm đoạt tiền của 37 công dân.
Khi nhận tiền của khách, Sĩ chỉ chuyển một phần cho chủ sở hữu của các khu đất.
Còn lại đối tượng chi tiêu cá nhân và các hoạt động vận hành công ty.
Nên không có đất để giao cho khách hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương xác định hành vi của Tôn Lâm Dĩ.
Có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tiền bị chiếm đoạt là hơn 14,4 tỷ đồng.
Tiếp tục là một số thông tin về ma túy.
Đối tượng Hoàng Công Anh, quê tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công Anh bị bắt quả tang khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp có trọng lượng gần 500 gram.
Qua đấu tranh, Công Anh khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ nhân thân.
Tại tỉnh Bình Dương để mang về thành phố Biên Hòa tiêu thụ.
Chỉ mới 17 đến 21 tuổi nhưng ba đối tượng là Vũ Văn Hòa, chú tỉnh Gia Lai.
Nguyễn Văn Tình, chú tỉnh Phú Yên và Dương Nhất Hảo, chú tỉnh Bình Định.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong lúc tuần tra, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Vũ Văn Hòa.
Đang mang 7 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin đi bán cho các con nghiện. Tiến hành khám xét nhà trọ của Hòa, cơ quan công an thu giữ thêm 61 viên thuốc lắc và 4 gói ma túy ketamin cùng một số dụng cụ để sử dụng ma túy. Mở rộng điều tra, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Văn Tình và Dương Nhất Hảo đang tàng trữ 19 viên thuốc lắc và 12 gói ma túy ketamin. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.

trước đó trong lúc tuần tra lực lượng công an phát hiện bắt quả tang vũ văn hòa
đang mang bảy viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin đi bán và bắt tạm giam
trước đó trong lúc tuần tra lực lượng công an phát hiện bắt quả tang vũ văn hòa
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa phát hiện bắt giữ khẩn cấp.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Nhuần chính là thủ phạm đã móc cốp xe của ông Trần Thanh Của.
Trú tại địa bàn lấy đi 168 triệu đồng.
Sau khi lấy trộm được số tiền trên, Nhuần mang về nhà trả nợ đánh bạc hết 74 triệu đồng.
Số tiền còn lại mang cất giấu thì bị công an thành phố Biên Hòa khám xét phát hiện thu giữ.
Lợi dụng sự sơ hở trong việc bảo vệ trông coi tại các cơ sở thờ tự tín ngưỡng.
Không ít kẻ gian đã đột nhập vào các nơi này để trộm cắp tài sản.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự thì không nhiều.
Nhưng lại có giá trị lớn về mặt văn hóa, truyền thống tâm linh.
Nên khi các vụ việc xảy ra khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc, hoang mang.
Đầu năm 2023, Công an thành phố Hải Dương đã khởi tố bắt giam hai đối tượng.
Ở huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, gồm Hoàng Văn Công, Trần Văn Đoàn.
Vi đã thực hiện hàng loạt các vụ đột nhập, trộm cắp tài sản tại các nơi thờ tự trên địa bàn.
Trong đó đáng chú ý vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Công và Đoàn đã thực hiện vụ đột nhập vào đình Ngọc Uyên ở phường Ngọc Châu.
Thành phố Hải Dương trộm cắp số tiền 34 triệu đồng được đựng trong hai hòm công đức.
Tôi đi ăn trộm là đi vào tầm đêm, tầm đến 3 giờ đổ về. Thì đi tổng cộng là được 5 vụ từ tháng 10 tháng 11 gì đấy về trở về đây.
Thì tôi mới cùng đoàn đi lấy được bao nhiêu cho tiêu xài hết.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam đối tượng Cao Văn Định.
Ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 7 năm 2000.
Định đã thực hiện liên tiếp 4 vụ đột nhập.
Trộm cắp tài sản tại các đình, đền, chùa, miếu thờ.
Tại các địa bàn Nam Sách, Thanh Hà và thành phố Hải Dương.
Trong đó vào đêm ngày 21 rạng sáng ngày 22 tháng 7.
Định đã đột nhập vào chùa thôn Lang Khê, xã An Lâm, huyện Nam Sách.
Trộm cắp nhiều tài sản có giá trị tại đây.
Khoảng 10 giờ 30 tôi dùng xe máy điện màu đỏ đột nhập vào chùa An Lâm thuộc huyện Nam Sách.
Sau đó dùng kìm cộng lực cắt khóa và bên trong có lấy được.
Hai chiếc chân nến màu vàng, một chiếc chuông hình bát cũng màu vàng.
Hai cuộn dây điện nhỏ màu vàng, một cuộn dây điện to màu vàng.
Một chiếc máy giặt nhãn hiệu Aqua.
Sau đó tôi dùng kìm cắt Hoàng Công Đức và lấy số tiền khoảng 700.000 đồng.
Theo thống kê, từ đầu năm 2023 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra hơn 80 vụ, hơn 90 đối tượng trộm cắp tài sản.
Thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Trong đó số vụ trộm cắp xảy ra tại các nơi thờ tự tín ngưỡng chiếm tỷ lệ không nhỏ.
Mặc dù thiệt hại về tài sản bị trộm cắp tại các nơi thờ tự không nhiều.
Nhưng lại có giá trị lớn về mặt văn hóa, truyền thống tâm linh.
Nên khi vụ việc xảy ra tại những nơi này khiến người dân và chính quyền địa phương vô cùng bức xúc.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp chùa thì.
Các đối tượng thường trinh sát trước cái nơi sẽ thực hiện hành vi phạm tội để quan sát.
Xong rồi tối đến mới thực hiện.
Đấy là thứ hai, cái dụng cụ mà đối tượng thực hiện thì chủ yếu là dùng cái kìm cộng lực.
Đấy thì cũng đề nghị bà con là lên trang bị những khóa chống trộm để chống cây kìm cộng lực cắt phá.
Hiện lực lượng công an tỉnh Hải Dương vẫn đang tiếp tục triển khai các biện pháp.
Để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, để hạn chế tình trạng bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại các nơi thờ tự tín ngưỡng.
Thì đòi hỏi mỗi cá nhân, mỗi địa điểm trên.
Cần nâng cao ý thức.
Cảnh giác, bố trí cắt cử người trông coi.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát, hệ thống báo động.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục các nội dung đáng chú ý khác.
Bộ Công an vừa có công điện gửi Cục Cảnh sát Giao thông và Công an các đơn vị địa phương.
Về việc tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Cục Cảnh sát Giao thông và công an các đơn vị địa phương.
Chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn, thông suốt.
Nhất là trên tuyến khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông, các trục chính ra vào Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến tàu nhà ga.
Các điểm đang thi công, kịp thời khắc phục sự cố tai nạn.
Đặc biệt là trên những tuyến giao thông.
Cùng với đó, phối hợp với các đơn vị chức năng của ngành giao thông vận tải.
Tổ chức kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Tổ chức đánh giá khảo sát, xác định các điểm đen về tai nạn giao thông.
Những vị trí thường tập trung đông người dọc các tuyến giao thông.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông để có giải pháp khắc phục kịp thời.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật an toàn giao thông.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân đi lại trong dịp nghỉ lễ bằng những hành động thiết thực.
Góp phần giúp người dân giảm bớt vất vả khó khăn trong quá trình di chuyển.
Cùng với đó, tăng cường tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Không sử dụng điện thoại khi lái xe, đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn khi đi mô tô.
Xe máy, xe đạp điện, thắt dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô, tăng cường lực lượng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Để triển khai thực hiện tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho học sinh đến trường, nhất là trong những ngày khai giảng.
Không được để xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh trong ngày đầu đến trường.
Chủ động phối hợp với ngành giáo dục đào tạo, tăng cường tuyên truyền tại các cơ sở giáo dục.
Trường học với các hình thức phù hợp, xử lý nghiêm học sinh sinh viên sử dụng xe mô tô.
Xe máy điện, xe đạp điện vi phạm luật giao thông đường bộ, kiểm soát xử lý nghiêm phương tiện đường bộ.
Đường thủy vận chuyển đưa đón học sinh không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Và không đủ các trang thiết bị an toàn cần thiết.
Thông tin mới nhất về cơn bão có tên là Sao La.
Bão Sao La sẽ vào Biển Đông vào sáng mai 31 tháng 8 và các dự báo hiện tại cho thấy dù cường độ rất mạnh.
Nhưng bão ít có khả năng ảnh hưởng tới đất liền nước ta.
Tuy nhiên, khu vực Bắc Biển Đông có gió giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Cụ thể, vào 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão cấp 15, cấp 16, giật trên cấp 17.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc, tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ.
Từ 72 đến 120 giờ.
Tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, cường độ có khả năng yếu dần.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6.
Từ chiều và đêm nay mạnh lên cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 12, sau tăng lên cấp 13 đến cấp 15.
Giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Đáng lưu ý, cùng hoạt động của bão Sao La, lúc này ở khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Cũng đang tồn tại một cơn bão mạnh khác.
Chuyên gia nhận định bão sẽ tạo ra hiệu ứng bão đôi.
Khiến quỹ đạo của bão Sao La còn phức tạp và khó lường hơn.